Của người dân, nhiệt độ là từ 21 đến 30 độ. Khu vực Tây Nguyên, thời tiết khá ổn định và thời điểm chiều muộn có thể xuất hiện những cơn mưa rào cục bộ với lượng không nhiều và kết thúc nhanh, nhiệt độ từ 18 đến 28 độ.
Riêng tại Đà Lạt, thời tiết khá thích hợp cho các du khách tham quan và du lịch.
Các tỉnh Nam Bộ hầu như không còn hệ thống thời tiết nào gây mưa cho khu vực này.
Trời phổ biến mây thay đổi và có nắng nhiều.
Trong ngày vẫn là thời tiết chủ đạo bao trùm nên toàn khu vực, về đêm có thể có mưa rào nhẹ ở một vài nơi.
Mang tính chất địa phương, nhiệt độ từ 22 đến 33 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.